Liên quan đến vụ việc tài xế không nhường đường cho xe cứu hỏa đi làm nhiệm vụ vào trưa ngày 4 tháng 10.
Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, hôm nay Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An.
Đã mời tài xế Nguyễn Bắc Vĩnh, sinh năm 1960, trú tại thị trấn Phố Châu, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lên để làm việc. Tài xế Vĩnh bị xử phạt 2,5 triệu đồng và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 2 tháng.
Cụ thể, trên cơ sở đoạn clip được chia sẻ trên mạng xã hội và các cơ quan báo chí đăng tải.
Cảnh sát đã xác minh và làm rõ ông Vĩnh chính là người điều khiển chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 38A 17636.
Có hành vi ngáng đường xe cứu hỏa. Làm việc tại phòng cảnh sát giao thông tỉnh Nghệ An.
Sau khi xem lại hình ảnh vi phạm, ông Nguyễn Bắc Vĩnh đã thừa nhận sai khi không nhường đường cho xe cứu hỏa.
Đồng thời ký vào biên bản vi phạm. Lý giải về việc không nhường đường cho xe ưu tiên.
Ông Vĩnh cho biết do xe quá ồn nên ông đã không nghe thấy tiếng còi xe cứu hỏa và loa thông báo.
Sau khi được tài xế đi gần đó báo, ông đã lập tức nhường đường.